Mưa lớn kéo dài trong những ngày qua tại tỉnh Tuyên Quang đã khiến nhiều đoạn trên quốc lộ 2 thuộc thị trấn Tân Yên, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang bị ngập sâu, gây ảnh hưởng đến việc đi lại của người dân, khiến giao thông ùn tắc cục bộ tại điểm ngập.
Lực lượng cảnh sát giao thông Tuyên Quang đã nhanh chóng huy động lực lượng cùng phương tiện hỗ trợ đưa người dân qua các điểm ngập úng.
Các phương tiện giao thông không thể di chuyển qua điểm ngập dẫn đến cảnh ùn tắc cục bộ.
Phòng Cảnh sát Giao thông tỉnh Tuyên Quang đã điều động lực lượng triển khai xuống địa bàn, phối hợp với Công an huyện Hàm Yên tổ chức phân luồng, điều tiết giao thông.
Trong quá trình điều tiết giao thông, nhiều cán bộ cảnh sát giao thông đã trực tiếp hỗ trợ, giúp đỡ người dân và phương tiện tham gia giao thông đi qua các điểm ngập úng.
Xe chuyên dụng được huy động để đưa người dân và hàng hóa qua vùng ngập nước.
Ngay trong buổi sáng, hàng trăm lượt phương tiện được lực lượng cảnh sát giao thông hỗ trợ di chuyển qua đoạn ngập.
trong quá trình điều tiết giao thông nhiều cán bộ cảnh sát giao thông đã trực tiếp hỗ trợ giúp đỡ người dân và hàng hóa qua vùng ngập nước
trong quá trình điều tiết giao thông nhiều cán bộ cảnh sát giao thông đã trực tiếp hỗ trợ giúp đỡ người dân và hàng hóa qua đoạn ngập nước
Chức năng phân luồng từ xa, tránh đi qua điểm ngập. Dự báo diễn biến mưa còn phức tạp, vì vậy lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tiếp tục ứng trực tại những điểm ngập úng, giúp đỡ người dân di chuyển qua những đoạn đường gặp khó khăn.